Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Quốc hội đã khai mạc trọng thể kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Cùng lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tham dự phiên khai mạc.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Để đáp ứng yêu cầu cấp thiết của thực tiễn, căn cứ quy định của hiến pháp và pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định triệu tập kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Để xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Về dự án luật đất đai sửa đổi, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Đây là dự án luật lớn, có ý nghĩa và tầm quan trọng đặc biệt trong đời sống chính trị.
Kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường của đất nước.
Có tác động sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Đồng thời cũng là dự án luật rất khó và phức tạp.
Đến nay, dự thảo luật đã quán triệt đầy đủ và thể chế hóa các quan điểm.
Nội dung của Đảng phù hợp với hiến pháp, đồng bộ, thống nhất với hệ thống pháp luật.
Đủ điều kiện để trình Quốc hội tại kỳ họp này.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy tinh thần trách nhiệm cao.
Tiếp tục cho ý kiến về dự án luật, tập trung vào những vấn đề lớn, quan trọng.
Theo báo cáo tiếp thu, giải trình, chỉnh lý dự án luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đảm bảo chất lượng cao nhất và xem xét biểu quyết thông qua tại kỳ họp này.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng sẽ thảo luận và xem xét thông qua dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Đây là dự án luật có nhiều nội dung chuyên sâu, có tác động trực tiếp đến chính sách tài chính.
Tiền tệ, ổn định kinh tế vĩ mô.
Do đó, đề nghị các vị đại biểu Quốc hội nghiên cứu thận trọng, toàn diện, góp ý, hoàn thiện.
Và xem xét biểu quyết thông qua dự thảo luật đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Bảo đảm sự an toàn, lành mạnh, minh bạch, ổn định và bền vững của hệ thống ngân hàng.
Và các tổ chức tín dụng phát triển theo đúng nguyên tắc thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và thông lệ chuẩn mực quốc tế phổ biến, nâng cao khả năng cạnh tranh.
Tiếp tục phát huy vai trò là kênh dẫn vốn quan trọng của nền kinh tế.
Những nội dung được quyết định tại kỳ họp này có ý nghĩa rất quan trọng.
Không chỉ đối với việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của năm 2024.
Mà còn cả nhiệm kỳ và có ý nghĩa căn cơ chiến lược lâu dài.
Thay mặt Ủy ban thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội.
Phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu thảo luận sôi nổi.
Đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, chất lượng để kỳ họp hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình.
Với sự thống nhất đồng thuận cao.
Đề nghị các cơ quan của Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan tổ chức hữu quan.
Với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, phối hợp chặt chẽ, hoàn thiện các dự thảo luật và dự thảo nghị quyết.
Đạt chất lượng cao nhất để trình Quốc hội xem xét và quyết định.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho biết, tại kỳ họp này, Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến.
Về một số cơ chế chính sách đặc thù đối với các chương trình mục tiêu quốc gia.
Thực hiện nghị quyết về giám sát chuyên đề tại kỳ họp thứ 6.
Chính phủ trình.
Quốc hội xem xét quyết định áp dụng một số chính sách đặc thù để tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ và hiệu quả thực hiện ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Cho ý kiến và quyết định một số nội dung quan trọng, cấp thiết về tài chính, ngân sách.
Thực hiện kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an sáng nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì.
Buổi tiếp công dân định kỳ tháng 1 năm 2000.
Tại buổi tiếp, trên cơ sở lắng nghe tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại tố cáo của công dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời những vấn đề liên quan đến trách nhiệm của Bộ Công an.
Đồng thời chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao thanh tra Bộ tiếp nhận đơn và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền.
Xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đã hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại tố cáo đã cảm ơn sự lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo.
Xử lý kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết các ý kiến của công dân.
Văn phòng Bộ Công an cần tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng thu thập, phân tích, dự báo sát.
Đúng tình hình, phục vụ có hiệu quả sự lãnh đạo chỉ huy điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Đó là một trong những nhiệm vụ mà Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã nhấn mạnh khi đến tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2024 của Văn phòng Bộ Công an.
Diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Năm 2023, Văn phòng Bộ Công an đã chủ động thu thập thông tin, phân tích dự báo tình hình.
Để tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Những giải pháp cơ bản chiến lược về bảo đảm an ninh trật tự, tích cực tham mưu điều phối.
Giúp lãnh đạo bộ chỉ đạo điều hành công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Các sự kiện chính trị xã hội quan trọng của đất nước, là đầu mối trong quan hệ phối hợp giữa lực lượng.
Công an nhân dân với các bộ, ban ngành, cấp ủy chính quyền các cấp, tổ chức chính trị xã hội.
Gương mẫu quyết liệt tham mưu lãnh đạo bộ chỉ đạo thực hiện hiệu quả nhiệm vụ cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Chương trình chuyển đổi số, số hóa trong công an nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Văn phòng Bộ Công an tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng thu thập, phân tích, dự báo sát đúng tình hình, phục vụ có hiệu quả sự lãnh đạo chỉ huy.
Điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục tham mưu xây dựng, sửa đổi, bổ sung hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật.
Các quy định về cơ chế, quy trình làm việc, nâng cao chất lượng công tác theo dõi đôn đốc.
Kiểm tra việc thực hiện các chủ trương mệnh lệnh công tác của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ.
Triển khai hiệu quả phần mềm quản lý văn bản, số hóa hồ sơ, công văn tài liệu.
Tiếp tục cải cách hành chính, đổi mới lề lối phương pháp làm việc.
Hoàn thiện các quy chế, quy trình công tác để từng bước chuyên nghiệp hóa công tác tham mưu.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Olympic Hungary.
Cho ngài Zsigmond Boronopan, Thứ trưởng Bộ châu Âu Hungary đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Cùng dự có ngài Palodi Tibor, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hungary tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng vui mừng được tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Olympic Hungary.
Do ngài Zygmunt Boronopan, Thứ trưởng Bộ châu Âu dẫn đầu nhân dịp đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ôn lại mối quan hệ truyền thống tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực.
Sau hơn 7 thập kỷ kể từ khi hai quốc gia Việt Nam và Hungary thiết lập quan hệ ngoại giao.
Thứ trưởng đánh giá cao việc Hungary coi Việt Nam là đối tác ưu tiên trong chính sách tăng cường.
Và mở rộng quan hệ với các nước khu vực Đông Nam Á, cũng như mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác nhiều mặt với Hungary.
Trong đó điểm nhấn là lĩnh vực thể dục thể thao.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Ủy ban Olympic Hungary tiếp tục đẩy mạnh hợp tác.
Chú trọng công tác quản lý, tuyển chọn, đào tạo, huấn luyện chuyên môn cho các môn thể thao thành tích cao.
Thể thao chuyên nghiệp của Công an Việt Nam, tích cực trao đổi đoàn, chia sẻ kinh nghiệm thi đấu hàng năm giữa hai bên.
Thay mặt đoàn công tác, ngài Sigmund Borenopan cảm ơn và chúc mừng Bộ Công an Việt Nam đã thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân.
Đây là tiền đề cho việc hợp tác quốc tế về thể dục thể thao với các đối tác trong khu vực, châu lục.
Thứ trưởng Bộ Châu Âu Hungary bày tỏ mong muốn thời gian tới, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với Ủy ban Olympic Hungary ngày càng phát triển, đạt được nhiều kết quả tốt đẹp, đặc biệt là trên lĩnh vực thể dục thể thao.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023.
Và triển khai chương trình công tác năm 2024.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Năm 2023, công tác pháp chế và cải cách hành chính tư pháp Công an Nhân dân được triển khai đồng bộ, toàn diện.
Bám sát các nghị quyết chỉ thị của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đã chủ trì xây dựng 4 dự án luật, phối hợp xây dựng 2 dự án luật trình Quốc hội khóa 15.
Hoàn thành một nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, hai nghị định của Chính phủ.
Đề xuất ký 14 hiệp định, đàm phán 17 hiệp định về dẫn độ và chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Hợp tác phòng chống tội phạm, tập trung đẩy mạnh rà soát, đề xuất sửa đổi, bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật.
Và các nhiệm vụ liên quan đến đề án 06.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lực lượng pháp chế Công an Nhân dân tiếp tục làm tốt công tác tham mưu.
Trong xây dựng hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự, đẩy mạnh nghiên cứu, lập hồ sơ, đề nghị xây dựng các dự án luật.
Để báo cáo các cấp có thẩm quyền đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Quốc hội.
Và tiến hành xây dựng, trình Quốc hội xem xét cho ý kiến thông qua các dự án luật trong các năm 2024.
Nghiên cứu đổi mới phương thức tuyên truyền phổ biến pháp luật, đảm bảo chính xác, đầy đủ, rõ ràng, dễ hiểu, thiết thực, đúng đối tượng.
Chú trọng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, truyền hình trực tuyến, mạng xã hội, bổ sung các văn bản theo kết quả rà soát văn bản quy phạm pháp luật.
Và các nhiệm vụ liên quan phục vụ triển khai hiệu quả các nội dung của đề án sáu.
Tiếp tục nghiên cứu, đề xuất gia nhập, ký kết, thực hiện các điều ước quốc tế đa phương, song phương về phòng chống tội phạm.
Dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù, tương trợ tư pháp hình sự.
Thưa quý vị và các bạn, gần 40 năm qua kể từ khi bước vào thời kỳ đổi mới.
Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn, trong đó có việc bảo đảm nhân quyền.
việt nam cũng là thành viên hội đồng nhân quyền liên hợp quốc nhiệm ký hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Và luôn được đánh giá là thành viên tích cực, có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Tuy nhiên, thời gian qua, các thế lực thù địch lại không ngừng đưa ra những luận điệu xuyên tạc.
Về việc bảo đảm nhân quyền ở Việt Nam, nhất là khi Việt Nam đang chuẩn bị bước vào phiên kiểm điểm.
Định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Một trong các thủ đoạn đó là xuyên tạc chính sách hình sự, chế độ giam giữ tù nhân ở Việt Nam.
hội đồng nhân quyền liên hợp quốc
Kính chào quý vị và các bạn.
Ở Việt Nam, nhà nước luôn đảm bảo mọi người có quyền bất khả xâm phạm về thân thể.
Quyền cơ bản ấy sớm được quy định cụ thể trong hiến pháp.
Tuy nhiên, bất chấp những nỗ lực và thành tựu của Việt Nam trong bảo vệ quyền bất khả xâm phạm thân thể.
Và ngăn chặn chống các hành vi tra tấn, đối xử tàn bạo, vô nhân đạo.
Các thế lực thù địch, tổ chức, cá nhân thiếu thiện chí vẫn không ngừng đưa ra các cáo buộc vô căn cứ.
Đối với Đảng, Nhà nước Việt Nam về vấn đề này.
Cuối tháng 11 năm.
2023, tổ chức Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam, một trong những tổ chức phản động người Việt lưu vong.
Đã đưa ra cái gọi là báo cáo nhân quyền tại Việt Nam.
Trong đó, vu khống Việt Nam duy trì một hệ thống lao tù bất nhân.
Vi phạm trầm trọng các thủ tục tố tụng hình sự, xuyên tạc quyền bào chữa của luật sư bị triệt tiêu.
Chúng tôi đã mời rất nhiều các đoàn phóng viên quốc tế cũng như các đoàn tổ chức quốc tế ở Việt Nam.
Tới các nhà tạm giữ, trại tạm giam cũng như các trại giam để biết rằng là tình hình thực tế ở Việt Nam thế nào.
Các luận điệu vu cáo đó thì không thể thay thế được bằng các cái minh chứng thực tế của các cái tổ chức.
Và các cái phóng viên quốc tế đã đến tận mắt chứng kiến.
Cái luận điệu tuyên truyền của một số cái tổ chức có thể nói là có cái tính chất rất là tiêu cực.
Thậm chí là phản động thì có nhiều cái thông tin nó không chính xác.
Trong thời gian vừa rồi thì chúng ta đã phát triển đội ngũ luật sư lên rất là lớn mạnh.
Và đã tham gia rất nhiều cái vụ việc từ hành chính, dân sự, hình sự.
Trắng trợn hơn, các tổ chức phản động lưu vong ở nước ngoài sử dụng mạng xã hội.
Để đăng tải các bài viết xuyên tạc chính sách ân giảm án tử hình.
Vu cáo chính quyền Việt Nam phân biệt đối xử, bắt và giam giữ tùy tiện.
Vi phạm các bảo đảm về xét xử công bằng. Chúng ta.
Bắt giữ, truy tố, xét xử những người có hành vi vi phạm pháp luật.
Vào một cái điều luật cụ thể được quy định trong Bộ luật Hình sự.
Và được xét xử ở các phiên tòa công khai, minh bạch.
Ẩn sau là những yêu sách phi lý, kêu gọi sự can thiệp của các tổ chức quốc tế.
Gây sức ép yêu cầu Việt Nam thả tự do vô điều kiện cho các đối tượng chống đối.
Đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ.
Cổ súy cho các hành vi chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Ngày 7 tháng 3 năm 2015, Việt Nam chính thức trở thành thành viên của Công ước chống tra tấn.
Và các hình thức đối xử hoặc trừng phạt tàn bạo, vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người.
Gọi tắt là Công ước chống tra tấn hoặc Công ước CAT.
Từ đó đến nay, Việt Nam đã không ngừng cố gắng nỗ lực triển khai tổng thể các biện pháp.
Để thực hiện có hiệu quả công ước tại Việt Nam và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Được các quốc gia, các tổ chức quốc tế.
Đánh giá cao.
Phòng hỏi cung đều được lắp đặt hệ thống camera.
Các cuộc hỏi cung đều được ghi âm, ghi hình.
Đây là những thay đổi tích cực của Việt Nam trong việc ngăn ngừa hành vi tra tấn, bức cung, nhục hình.
Đảm bảo là 100% các cuộc hỏi cung đều được ghi âm ghi hình.
Từ đó trong quá trình lấy lời khai, hỏi cung các bị can cáo đảm bảo là đúng theo quy định pháp luật.
Bên cạnh việc đầu tư các trang thiết bị giám sát tại các cơ sở giam giữ theo quy định.
Việt Nam đã tích cực, chủ động nội luật hóa quy định của pháp luật quốc tế.
Hơn 56 luật và các văn bản quy phạm pháp luật, hàng trăm văn bản hướng dẫn.
Đã được ban hành để đảm bảo tốt hơn quyền con người nói chung.
Và ngăn ngừa, trừng trị các hành vi liên quan đến tra tấn nói riêng.
Chúng tôi khẳng định rằng là trong hệ thống pháp luật Việt Nam.
Luôn luôn là được coi trọng tất cả các quyền của công dân và quyền con người.
Đó là cái mục tiêu đầu tiên để xây dựng pháp luật và xoay quanh đó để phục vụ.
Hợp tác quốc tế trong phòng chống tra tấn, tổ chức hàng trăm lớp tập huấn.
Hội nghị để phổ biến, hướng dẫn, giảng dạy nội dung Công ước chống tra tấn.
Cho cán bộ chiến sĩ công chức, xây dựng và bảo vệ báo cáo quốc gia.
Về thực thi công ước chống tra tấn.
Việt Nam luôn chứng tỏ là thành viên có trách nhiệm của Công ước.
Chúng ta đã nộp hai báo cáo tới Ủy ban chống tra tấn.
Và trong giai đoạn gần đây nhất thì chúng ta đã dự thảo báo cáo.
Và cũng đã lấy ý kiến rộng rãi của nhân dân.
Các bộ ngành còn phối hợp tăng cường rất nhiều các hình thức.
Tuyên truyền về Công ước kép tới các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là lực lượng chấp pháp.
Đây là sự khẳng định cam kết nỗ lực của Việt Nam nhằm đáp ứng tốt hơn.
Yêu cầu của Công ước chống tra tấn cũng như đặt ra những trách nhiệm.
Nghĩa vụ cao hơn cho lực lượng thực thi pháp luật.
Là một thành viên có trách nhiệm của Công ước chống tra tấn.
Việt Nam luôn chú trọng bảo đảm quyền và các chế độ.
Đối với người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Bên cạnh đó, với tinh thần nhân văn là giá trị cốt lõi.
Xuyên suốt trong công tác giáo dục cải tạo.
Đã khích lệ những người lầm lỗi, phấn đấu cải tạo tốt.
Để sớm trở về với gia đình, xã hội.
Trại tạm giam số 1 và trại tạm giam số 2, Công an thành phố Hà Nội.
Nơi đang giam giữ gần 6.000 bị can, phạm nhân với nhiều tội danh khác nhau.
Mỗi bữa ăn và các chế độ khác đều được trại tạm giam thực hiện.
Theo đúng quy định của nhà nước.
Phạm nhân chúng tôi và đã được nhận khẩu phần ăn đúng theo quy định.
Đã được niêm yết ở trong các buồng giam.
Vào các ngày nghỉ Tết thì khẩu phần ăn được cấp nhiều hơn so với ngày thường.
Đảm bảo đúng theo quy định của nhà nước đối với phạm nhân chúng tôi.
Hàng ngày thì như buồng chúng tôi thì được cấp một tờ báo Hà Nội mới.
Thì anh em ở trong buồng chúng tôi là thay phiên nhau đọc.
Như các anh chị nhìn thấy thì chúng tôi được cán bộ quản giáo là bố trí.
Chỗ để cho chúng tôi nằm thì chúng tôi có được phát các đồ của trại.
Ví dụ như chúng tôi thiếu chiếu hoặc là chăn mùa đông ấm.
Thì chúng tôi đều báo cáo cán bộ và cán bộ sẽ hỗ trợ chúng tôi.
Tôi được ban giám thị quan tâm và giúp đỡ.
Trong thời gian học nghề điện dân dụng thì tôi học được hơn một tháng.
Trong thời gian học nghề, tôi đã tiếp thu được kiến thức.
và sẽ ra ngoài vận dụng và học thêm để làm cần cơ cơm kiếm ăn sau này
Mặc dù bị hạn chế về quyền, song người bị tạm giữ, người bị tạm giam và phạm nhân.
Vẫn được đảm bảo quyền con người và các quyền, lợi ích hợp pháp khác theo quy định của pháp luật.
Quyền được bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản, chăm sóc sức khỏe, tôn trọng danh dự, nhân phẩm.
Quyền được gửi, nhận thư, sách báo, tài liệu, được phổ biến thông tin thời sự trong nước và quốc tế.
Quyền được gặp thân nhân, người bào chữa.
Việc đảm bảo các quyền cơ bản đã góp phần tạo nên một môi trường nhân văn, thân thiện. Tất cả các cái chế độ của người bị tạm giữ, tạm giam là trại công khai niêm yết ở tất cả các buồng giam của người bị.
Ngoài đảm bảo tốt quyền và lợi ích của người bị giam giữ.
Mỗi người cán bộ quản giáo còn là một người thầy, gieo mầm thiện cho những mảnh đời lầm lỗi, tìm lối hoàn lương.

Và đây cũng là thông điệp của Nhận diện và Đấu tranh ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.